Bản tin trưa ngày 6 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 102 ca mắc COVID-19 trong nước tại 5 tỉnh, thành phố.
Bắc Giang vẫn chiếm nhiều nhất với 69 ca, còn lại Bắc Ninh 14, Thành phố Hồ Chí Minh 10, Hà Tĩnh 5, Hà Nội 2, Bình Dương 2.
Trong đó 100 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy, Việt Nam có tổng cộng là 7.131 ca ghi nhận trong nước và 1.551 ca.
Có 15 tỉnh là Yên Bái, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Nghệ An, Quảng Ninh, Quảng Nam và Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đắk Lắk, Nam Định, Hòa Bình, Tuyên Quang, Phú Thọ, Sơn La, Ninh Bình.
Đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Số lượng xét nghiệm từ 29 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện là 1.590.699 mẫu cho 3.228.747 lượt người.